Nha Trang, Khánh Hòa là một trong những địa chỉ mà nhiều du khách không thể bỏ qua trong dịp nghỉ Tết dài ngày.
Dự báo dịp này sẽ có khoảng 200.000 khách nội địa đến nghỉ dưỡng và vui chơi ở đây.
Do vậy, ngành du lịch Nha Trang, Khánh Hòa đã có những bước chuẩn bị tốt nhất để đón du khách.
Để đón du khách trong và ngoài nước thật tốt, ngành du lịch Nha Trang, Khánh Hòa luôn xem giá cả là một trong những yếu tố thu hút khách.
Do vậy, ở đây luôn công khai việc niêm yết giá phòng và các dịch vụ khác.
Đối với hiệp hội cùng với ngành du lịch của Nha Trang, Khánh Hòa, thông báo cho tất cả các hội viên cũng như trong ngành.
Có cái chuẩn bị kỹ càng về tất cả các cái dịch vụ, nhất là về an ninh an toàn cho du khách.
Về vệ sinh môi trường, vệ sinh an toàn thực phẩm, phòng cháy chữa cháy.
Tất cả các cái dịch vụ đều phải nâng cấp để làm sao cho du khách.
Có được cái kỳ nghỉ tốt nhất.
Ủy ban nhân tỉnh vừa thành lập ra cái đội liên ngành mà Sở Tài chính là chủ đạo.
Để mà kiểm soát cái đăng ký giá và thực hiện cái giá nó đúng với lại cái giá đã niêm yết.
Phương tiện vận chuyển về tàu thuyền.
Thì về phía công ty quán triệt là tập trung về cho cái độ an toàn để cho du khách đi một cách yên tâm và tốt nhất.
Đối với các khu du lịch thì về phía công ty cũng trang trí, đặc biệt là các cái vườn hoa cảnh và các tiểu cảnh.
Để cho du khách đến có những bức ảnh đầu xuân.
Ở mỗi khu du lịch thì chúng tôi cũng ra mắt một số cái dịch vụ như đảo khỉ.
Thì đầu năm nay cũng sẽ ra mắt.
Về dịch vụ là khỉ bơi đua và khỉ đua mô tô.
Còn tại đảo Hoa Lan thì mùng 2 Tết thì chúng tôi khai trương ra mắt cái dịch vụ vườn bướm.
Trưng bày các cái tác phẩm nghệ thuật về bướm.
Trong đó độc đáo nhất là có một cái tác phẩm là bản đồ hình Việt Nam về bướm hết sức đặc trưng.
Bên cạnh đó, chúng tôi cũng rất là quan tâm đến cái ẩm thực, trau chuốt và chăm.
Vào hoạt động lưu trú. Với sự chuẩn bị tốt từ phía các cơ sở du lịch lữ hành sẽ góp phần làm cho du khách hài lòng khi đặt chân đến Nha Trang, Khánh Hòa.
Đây là một trong những điểm nhấn của hoạt động du lịch Nha Trang Khánh Hòa.
Góp phần đạt mục tiêu đón 5,2 triệu du khách nội địa và quốc tế trong năm Đinh Dậu.